Tin an ninh trật tự cập nhật, sáng nay Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đào Sơn Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4 trên đèo Bảo Lộc thuộc địa phận xã Đại Lào đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa 5 phương tiện giao thông đều đang lên đèo Bảo Lộc khiến hai người phụ nữ tử vong.
Vào thời điểm trên, ông Hải điều khiển xe ô tô con 7 chỗ đang lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt, không làm chủ được tốc độ và không giữ được khoảng cách an toàn, đã đâm vào ba xe máy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Theo kết quả điều tra, Đào Sơn Hải có hành vi điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách an toàn đối với xe chạy liền trước, vi phạm khoản 1 điều 12 Luật Giao thông đường bộ, gây tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả làm hai người tử vong tại chỗ.
Hành vi của Đào Sơn Hải.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Để có tiền tiêu xài, Trần Thành, chú tỉnh Trà Vinh, Nguyễn Thanh Truyền và Nguyễn Trọng Nghĩa cùng chú tỉnh Đồng Tháp đã cùng nhau làm cổ vật giả bằng chì để lừa bán.
Ngày hôm nay, cả ba đối tượng đã bị Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm.
Trong vụ án này, Truyền là người chế tạo cổ vật giả, Nghĩa đăng thông tin trên mạng xã hội, còn Thành giữ nhiệm vụ giao dịch.
Tin lời giới thiệu của các bị cáo rằng cổ vật có năng lượng, có khả năng phá vỡ thủy tinh và chữa được bệnh nên một nạn nhân ở Hà Nội đã đồng ý mua với giá 500 triệu đồng.
Xét hành vi của các bị cáo là rất nguy hiểm cho xã hội, gây hoang mang trong dư luận, mất an ninh trật tự.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Truyền 12 năm tù, Trần Thành và Nguyễn Trọng Nghĩa mỗi bị cáo 10 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông trong dịp diễn ra các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Từ 14 h đến 22 h ngày 12 tháng.
Năm diễn ra lễ khai mạc đại hội tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg, xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên.
Trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ khai mạc, lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi, Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, đường gom phải đại lộ Thăng Long đoạn từ.
Trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao Lê Quang Đạo. Tại trận thi đấu tranh giải ba và trận chung kết môn bóng đá nam tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng sẽ tiến hành phân luồng giao thông trên các tuyến như buổi lễ khai mạc đại hội. Từ 15 giờ đến 22 giờ ngày 23 tháng 5 diễn ra lễ bế mạc đại hội tại Cung Điền Kinh, Hà Nội, Trần Hữu Dực, tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg, xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên.
Trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ bế mạc. Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô.
Công an Hà Nội khuyến khích người dân, cổ động viên đến khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình, cung Điền Kinh Hà Nội và các địa điểm thi đấu sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua. Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, có nhiều biện pháp, giải pháp mở các cao.
Điểm duy trì bảo đảm trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc giao thông, kéo giảm 3 tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương do tai nạn giao thông. Đặc biệt trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm 2022, 100% cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, công tác tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông được triển khai với nhiều hình thức.

Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an thị xã Hòa Thành phát hiện Nhân đang điều khiển xe ô tô vận chuyển thuốc lá lậu.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bao thuốc lá ngoại thuộc nhiều nhãn hiệu.
Nhân khai nhận mua số thuốc lá trên của một người đàn ông không rõ lai lịch tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh để bán lại kiếm lời.
Hiện công an thị xã Hòa Thành đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trọng Nhân để xử lý theo quy định.
Công an tp Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông.
Trong dịp diễn ra các hoạt động của SEA Games 31 trên địa bàn.
Trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ, các phương tiện giao thông khác sẽ được phân luồng như sau.
Từ mười 4 h đến 22 h ngày mười hai tháng 5, phân luồng hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ.
Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng.
Hàm Nghi, Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, đường gom phải đại lộ Thăng Long, đoạn từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đến nút giao Lê Quang Đạo. Phương án này cũng được áp dụng tại trận thi đấu tranh giải ba.
Và trận chung kết môn bóng đá nam.
Từ 15 h đến 22 h ngày 23 tháng 5, phân luồng hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo.
Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô, khuyến khích người dân.
Cổ động viên đến khu vực tổ chức SEA Games sử dụng phương tiện giao thông công cộng.